Của cha mẹ cô bé. Rachel thường khó ngủ vào buổi tối, con bé thường trở mình liên tục giống như lo lắng về một vấn đề nào đó và con bé không tỏ ra vui vẻ hay hạnh phúc trong cuộc sống.
Theo bảng xếp hạng giáo dục toàn cầu, giáo dục tại Hồng Kông đứng thứ tư trên thế giới về chất lượng đào tạo.
Tuy nhiên, những kỳ thi và việc học sinh phải học tập quá sức đang là gánh nặng lớn cho nền giáo dục tại đây.
Việc thay đổi mô hình học kiểu mới vẫn chưa được xã hội Hồng Kông đón nhận tuyệt đối bởi tư tưởng giáo dục theo cách truyền thống đã ăn sâu bám rễ trong hệ tư tưởng. Tọa lạc tại công viên Balboa, sở thú San Diego thuộc bang California.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Khách tham quan được chiêm ngưỡng hàng nghìn con bướm sặc sỡ bay lượn vòng quanh, có trên 30 loài bướm được mang tới khu vườn cùng hệ thống động thực vật xanh mát. Ngoài ra, sở thú cũng thả thêm 18 giống chim quý hiếm vào cho thêm phần sinh động. Các nhà tổ chức hy vọng đến với khu vườn bướm, trẻ em không những được nghỉ ngơi thư giãn mà còn có cơ hội.
Phát triển, trải nghiệm, tích lũy kiến thức và thêm yêu thiên nhiên. Khu trưng bày đặc biệt này được mở cửa trong 5 tuần để du khách đến tham quan.
Và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.